Nhằm đẩy nhanh việc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trong khu dân cư.
Nhiều phường tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã linh động sử dụng xe ba gác.
Để đến từng nhà lấy mẫu xét nghiệm cho người dân, tránh tình trạng tập trung đông người như trước.
Những hộ dân sinh sống tại các tuyến đường Bào Cát 2, Bào Cát 3, đường Cộng Hòa.
Hay các hẻm nhỏ thuộc phường 12 quận Tân Bình đã quen thuộc với những thông báo như thế này.
Dạ cô chú anh chị ơi, mình ra lấy mẫu nha. Có xe đợi ngoài trước nha.
Chỉ với chiếc xe ba gác đơn sơ, đội hình y tế lưu động len lỏi khắp địa bàn.
Lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín cho hàng ngàn trường hợp.
Em cảm thấy cái hành động này rất là thiết thực, yêu cầu là phải lấy mẫu thường xuyên.
Giống như là một tuần, 2 tuần mình thường lấy vậy để loại ra được những cái trường hợp mà F0, F1.
Để mình tạm thời có biện pháp đi khoanh vùng truy vết.
Khi mà đi thì tụi em cũng sẽ tổ chức tập trung một bàn ở tại chỗ.
Với điều kiện là không tập trung quá số lượng người theo quy định.
Và tổ chức hai xe để đi vào những cái chỗ.
Với cách làm này, việc lấy mẫu xét nghiệm được triệt để hơn.
Sau mỗi lần lấy mẫu, đội ngũ y tế đều thực hiện khử khuẩn đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, không ít trường hợp chủ nhà từ chối hợp tác xét nghiệm.
Vì e ngại nhân viên y tế tiếp xúc nhiều người.
Mỗi lần như vậy phải giải thích cặn kẽ để người dân hiểu rõ hơn.

Kết quả của mỗi đợt xét nghiệm nhanh phát hiện không ít trường hợp dương tính với sars cov.

Lo lắng là không tránh khỏi, nhưng tất cả đều bình tĩnh thực hiện các bước phòng dịch theo quy định.
Và tiếp tục duy trì công việc của mình.